thấm thiết hơn người dân mình
hai bên cũng hợp tác vui vẻ
Việt Nam Campuchia là thực sự mẫu mực trong cái đường biên giới chung giữa Việt Nam với các nước. Điểm nhấn của chương trình giao lưu năm nay là các hoạt động an sinh xã hội hướng đến người nghèo.
Tặng cho người dân và học sinh các tỉnh An Giang, Việt Nam, Tà Keo, Kandan, Campuchia, tổng giá trị gần 2 tỷ đồng. Con mình ở đây cũng mong sự kiện này diễn ra cho chòm xóm chị em mình ở đây cũng thắt chặt hơn và tình cảm nó thấm thiết hơn. Người dân mình hai bên cũng hợp tác vui vẻ và mà ngăn cùng phát triển nhau. ហើយខ្ញុំសង្ឃឹមថា នៅ ថ្ងៃ មុខ Tôi hy vọng sau sự kiện này,
Lực lượng bảo vệ biên giới hai nước sẽ tiếp tục. និង ប ន្ត
ជួយ ដល់ ប្រជា ពលរដ្ឋ ក្រីក្រ កំពុ ងត Phối hợp chặt chẽ hơn trong giữ gìn an ninh.
Chính trị, trật tự an toàn xã hội, hai bên. ឲ្យ ព្រំ ដែន យើ ង
Biên giới, đấu tranh phòng chống có hiệu quả.
Các loại tội phạm, nhất là giữ gìn.
Phát huy mối quan hệ đoàn kết, hữu nghị.
Truyền thống tốt đẹp của hai nước.
Sự kiện này một lần nữa khẳng định.
Quan điểm của Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Đặc biệt là các lực lượng bảo vệ.
Biên giới hai nước luôn mong muốn xây dựng.
Mối quan hệ hữu nghị hợp tác với.
Các nước tiểu vùng sông Mekong nói chung.
Và Campuchia nói riêng vì chủ quyền.
An ninh biên giới và vì cuộc sống bình yên.
Hạnh phúc của nhân dân mỗi nước.
Tiếp theo chương trình, Quảng Ngãi.
Đảm bảo cơ sở vật chất trường lớp.
Cho năm học mới.
Tuyên Quang thực hiện các giải pháp ổn định vùng nguyên liệu mía.
Tiếp tục chương trình với những thông tin liên quan đến tin áp thấp nhiệt đới.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hồi 13 h ngày 31 tháng 8.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở phía bắc đảo Luzon, Philippines, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm.
Mạnh cấp 6, giật cấp 8. Dự báo áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh thêm.
Áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 20 đến 25 km. Khoảng đêm 31 tháng 8.
Sẽ đi vào Biển Đông, sau đó có khả năng mạnh thêm. Đến 13 giờ ngày 1 tháng 9, vị trí tâm áp thấp.
Nhiệt đới ở vào khoảng 19,2 độ Vĩ Bắc, 116,5 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 550 km về.
Phía đông bắc, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Dự báo các vùng đêm 31 tháng 8, Bắc Bộ và thủ đô Hà Nội có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Và rải rác có rông. Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh. Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Khu vực Tây Nguyên, Nam Bộ có mưa rào và dông vài nơi, chiều tối mùng 1 tháng 9 có mưa rào và dông rải rác.
Cũng liên quan tới thông tin về áp thấp nhiệt đới, để chủ động ứng phó, Văn phòng Thường trực Ban.
Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai vừa có yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm.
Kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố về việc ứng phó áp thấp nhiệt đới gần Biển Đông.
Theo đó, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh cần theo dõi chặt chẽ bản.
Tin dự báo và diễn biến của áp thấp nhiệt đới, thông báo hướng dẫn cho các tàu thuyền đang hoạt.
Động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển của áp thấp nhiệt đới để chủ động thoát ra hoặc không đi.
Vào khu vực nguy hiểm để bảo đảm an toàn về người và tài sản, duy trì thông tin liên lạc để xử lý.
Kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra, sẵn sàng lực lượng, phương tiện cứu hộ, cứu nạn để triển.
Khai công tác ứng cứu khi có yêu cầu, tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về văn phòng.
Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó.
Sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn. Ngày 31 tháng 8, Thành ủy Cần Thơ và lãnh đạo Công an.
Thành phố, báo Cần Thơ và các chức sắc tôn giáo trên địa bàn đã trao cho các học sinh nghèo hiếu.
Học, 100 phần học bổng, 50 xe đạp và 5.000 cuốn vở trị giá 30 triệu đồng tại huyện Vĩnh Thạnh.
Thành phố Cần Thơ. Đây là chương trình do Công an thành phố Cần Thơ và báo Cần Thơ phối hợp tổ chức.
Thời gian qua, mặc dù trong điều kiện ngân sách còn khó khăn, nhưng thành phố đã dành một phần.
Lớn để đầu tư xây dựng cơ sở vật chất, bảo đảm nhu cầu nâng cao chất lượng giáo dục và đào tạo.
Đến nay, thành phố đã có gần 80% trường học đạt chuẩn quốc gia, nhiều trường học bảo đảm không.
Gian học tập tốt, vui chơi, giải trí của học sinh. Các cấp, các ngành, đoàn thể, tổ chức.
Doanh nghiệp trong thành phố đã đóng góp hỗ trợ học sinh đến trường, không để vì điều kiện kinh.
Tế khó khăn mà không được đến trường. Qua chương trình này, mong rằng các em học sinh vùng sâu.
Vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn của thành phố Cần Thơ sẽ cố gắng học tập tốt, vươn lên trở.
Thành con ngoan trò giỏi, góp phần xây dựng quê hương, đất nước ngày càng giàu đẹp.
Cũng trong ngày 31 tháng 8, tại khu di tích Văn Thánh Khổng Miếu, thành phố Tam Kỳ.
Ủy ban nhân dân thành phố Tam Kỳ đã tổ chức trao giải thưởng Phan Châu.
Trinh lần thứ 18 năm 2019 cho 67 tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc trong lĩnh vực giáo.
Dục, nghiên cứu khoa học, trong đó có một phó giáo sư, 4 tiến sĩ, 5 thạc sĩ và có một cá nhân nhận.
Giải thưởng lần 3 và hai cá nhân nhận giải thưởng lần 2. Nhân dịp này, ban tổ chức cũng đã trao.
Giải thưởng Phan Châu Trinh cho một tập thể và hai cá nhân có thành tích đóng góp cho giải thưởng Phan.
Châu Trình và công tác khuyến học, khuyến tài ở địa phương. Chỉ còn ít ngày nữa là năm học.
Mới sẽ chính thức bắt đầu. Để bảo đảm cơ sở vật chất trường lớp, nâng cao chất lượng giáo dục.
Năm nay, tỉnh Quảng Ngãi ưu tiên đầu tư sửa chữa, xây mới trường lớp. Đến nay,
Hầu hết các công trình giáo dục đã hoàn thành và sẵn sàng phục vụ cho năm học mới 2019-2020.
Dãy nhà hai tầng với 8 phòng học phục vụ học tập, đầy đủ trang thiết bị, được đầu tư xây dựng khang.
Trang tại trường trung học cơ sở Long Mai, huyện miền núi Minh Long sẽ đưa vào sử dụng trong năm.
Học mới 2019 2020.
Công trình này có tổng vốn đầu tư hơn 8 tỷ đồng từ nguồn ngân sách nhà nước. Bước vào năm học.
Mới, các thầy giáo, cô giáo và trên 180 em học sinh sẽ được học trong điều kiện tốt nhất.
Trường trung học cơ sở Long Ma chưa có cái năm nào mà đã được đầu tư về cơ sở vật chất nhiều như năm.
Nay, ví dụ như là được đầu tư 8 phòng học mới với đầy đủ các trang thiết bị để cho việc dạy học.
Bên cạnh đó thì tường rào cổng ngõ của nhà trường cũng đã được đầu tư sửa chữa. Thì nhà trường cũng đã gấp rút chỉ đạo cho các đơn vị thi.
Để hoàn thiện một số các hạng mục kịp thời đón chào năm học mới. Năm học này, tỉnh Quảng Ngãi đã đầu tư 420 tỷ đồng cải tạo trường lớp học, trong đó hơn 329 tỷ đồng.
Chống xuống cấp, cải tạo trường lớp học, số còn lại dành để mua sắm trang thiết bị dạy học. Các địa.
Phương và ngành giáo dục đã khẩn trương giải ngân, đầu tư xây mới, tu bổ và nâng cấp các hạng mục tại.
Các cơ sở giáo dục. Nhiều cơ sở giáo dục đang khẩn trương hoàn thiện các hạng mục để kịp đưa vào sử.
Dụng trong năm học mới. Riêng các đơn vị tại miền núi không những đầu tư để kịp cho năm học mới.
Mà còn chạy đua trước khi mùa mưa đến.
Nam á, Sở Giáo dục Đào tạo huyện Đức Phổ đã tham mưu với ban nhân huyện, ủy ban nhân tỉnh để mà bố trí.
Kinh phí để nâng cấp, sửa chữa, cải tạo cơ sở vật chất. Riêng năm học này thì đã được đầu tư hơn 56 tỷ đồng.
Từ nguồn kinh phí của tỉnh cũng như là của huyện. Và nói chung thì với kinh phí đó thì phòng.
Dục đang tổ chức thực hiện và triển khai, đã và đang dần hoàn thiện và sẵn sàng chuẩn bị các điều.
Bên cạnh đầu tư cơ sở vật chất, tỉnh Quảng Ngãi đã kiểm tra đánh giá số.
Lượng, chất lượng đội ngũ giáo viên các cấp học, đồng thời chủ động thống kê, lập danh sách các học.
Sinh bỏ học sau hè để phân tích nguyên nhân và đề xuất giải pháp đưa các em trở lại trường học vào năm.
Những năm qua, phát triển cây mía nguyên liệu gắn với chế biến đường đã góp phần quan trọng vào phát.
Triển kinh tế xã hội khu vực nông thôn của tỉnh Tuyên Quang. Tuy nhiên, niên vụ 2018-2019, sản.
Xuất mía đường của tỉnh Tuyên Quang gặp nhiều khó khăn, diện tích mía nguyên liệu giảm mạnh. Trước.
Thực trạng này, tỉnh Tuyên Quang đang nỗ lực tìm kiếm, thực hiện các giải pháp nhằm ổn định vùng.
Nguyên liệu mía. So với kế hoạch đã đề ra, diện tích mía nguyên liệu của Tuyên Quang hiện nay chỉ đạt trên 4.
năm trăm linh hectare. So với năm 2018, có tới trên 3.600 hectare mía đã bị người dân chuyển đổi sang.
Cây trồng khác. Vì vậy, tìm giải pháp ổn định vùng nguyên liệu đang được người trồng mía và các cấp.
Các ngành tỉnh Tuyên Quang đặc biệt quan tâm. Công ty đường phải có cái ký hợp đồng cam kết mua mía với dân là 5 năm một chứ không 1 năm một thì chắc chắn là người dân người ta sẽ không ký. Phải mạnh dạn đi coi như là sang các nước bạn Thái Lan hoặc là các nước coi như là tiên tiến để coi như mua các giống mía mới để chuyển giao kỹ thuật, đưa các giống mía mới vào có năng suất, có hiệu quả thì mới giữ được.
Mặc dù thời gian qua, tỉnh Tuyên Quang đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động người dân ứng dụng.
Khoa học kỹ thuật mới vào trồng, chăm sóc mía để nâng cao năng suất, chất lượng mía nguyên liệu.
Tuy nhiên, việc áp dụng khoa học kỹ thuật còn chậm, giá thu mua mía thấp, 80% diện tích trồng mía.
Nguyên liệu là đồi đất dốc, gây khó khăn cho việc cơ giới hóa các khâu thu hoạch.
Để tiếp tục duy trì phát triển cái vùng mía nguyên liệu thì trước tiên đó là công ty cổ phần mía đường Sơn Dương phải đảm.
tuy nhiên việc áp dụng khoa học kỹ thuật còn chậm giá thu mua mía nguyên liệu là đồ đất dốc
chất lượng mía nguyên liệu là đồ đất dốc thu hoạch gây khó khăn cho việc cơ giới hóa các khâu
Tư thâm canh rồi là vận chuyển.

Trồng lại mía với mức hỗ trợ lãi suất 100% cho tất cả các đối.
tuy nhiên việc áp dụng khoa học kỹ thuật còn chậm giá thu mua mía nguyên liệu là đồ đất dốc
Tuyến đường sắt đi qua. Qua đó, đề xuất Bộ Giao thông Vận tải.
Chấp thuận nâng cấp lối đi tự mở thành đường ngang hợp pháp tại ba vị trí thuộc xã An Mỹ.
Huyện Tuy An, xã An Phú, thành phố Tuy Hòa và xã Hòa Hiệp Bắc, huyện Đông Hòa.
Theo phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Phú Yên, tuyến đường sắt Bắc Nam qua địa bàn tỉnh này.
Dài khoảng 95 km với 235 đường ngang, trong đó 24 đường ngang có người gác, 21 đường ngang hợp pháp.
Có hệ thống đèn báo hiệu tự động, còn lại là đường ngang dân sinh với nhiều vị trí tiềm ẩn nguy cơ.
Xảy ra tai nạn. Những năm gần đây, tỉnh Phú Yên cũng như nhiều địa phương khác trong cả nước.
Xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng liên quan đến đường sắt.
Gây thiệt hại lớn về tính mạng, tài sản của người dân. Tỉnh Phú Yên đã chỉ đạo các ngành liên quan.
Phối hợp với chính quyền địa phương rà soát các lối đi người dân tự mở qua đường sắt để thực hiện.
Lộ trình thu hẹp, giảm, xóa bỏ lối đi tự mở theo quy định tại Nghị định số 65 của Thủ tướng Chính phủ.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian qua, những ngôi nhà, chợ được đầu tư xây dựng với kinh phí hàng tỷ.
Đồng rồi bỏ hoang tại khu du lịch sinh thái quốc gia Măng Đen, huyện Con Plong, tỉnh Con Tum.
Không chỉ gây lãng phí mà còn gây mất mỹ quan đô thị, để lại những hình ảnh xấu đối với khách.
Du lịch trong và ngoài nước. Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Chợ Con Plong, huyện Con Plong được Ủy ban Nhân dân tỉnh Kon Tum giao cho công ty trách nhiệm hữu.
Hạn Mỹ Long Măng Đen làm chủ đầu tư xây dựng, khai thác, quản lý với tổng kinh phí đầu tư khoảng
Tỷ đồng trên diện tích 3,1 hectare, được khánh thành từ tháng 3 năm 2018, nhưng đến nay lại bị.
Bỏ hoang và trở thành khu vui chơi cho trẻ em.
Thì nó xây cho tiểu thương thôi mà có ai thuê đâu, có người đâu mà thuê. Không biết. Từ ngày thành lập chợ đến giờ gần 2 năm rồi, 3 năm rồi. Ừ, thì từ khi mà xây lên rồi thì chưa có hoạt động, nói chung là bên đó là chưa có hoạt động. Nhưng mà ngày trước là nghe nói là làm nó để cho là bán quần áo bên đó, nhưng mà giờ chưa có ai bán hết. Tại huyện Con Plong, hiện nay bên cạnh chợ Con Plong được đầu tư xây dựng xong rồi bỏ hoang thì còn.
Có hàng chục ngôi biệt thự khác được đầu tư xây dựng với kiến trúc hiện đại cũng trong tình trạng.
Cỏ mọc um tùm, không một bóng người. Thiết nghĩ các ngành chức năng của tỉnh Kon Tum cần có những.
Giải pháp cụ thể để giải quyết tình trạng này.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nam, bệnh dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn tỉnh.
Hà Nam đã có dấu hiệu giảm. Đến nay, toàn tỉnh đã có 13 xã thuộc.
Huyện Thanh Liêm, Kim Bảng và thành phố Phủ Lý công bố hết dịch.
Bệnh dịch tả lợn châu Phi xuất hiện trên địa bàn tỉnh Hà Nam từ ngày 28 tháng 2 năm 2019 đến nay.
Toàn tỉnh đã phải tiêu hủy gần 120 con lợn, trong đó nhiều nhất là huyện Lý Nhân với hơn 38.400 con.
Huyện Bình Lục hơn 37.100 con, Kim Bảng hơn 21.300 con. Thực hiện công tác phòng chống dịch.
Các địa phương trong tỉnh đã sử dụng hơn 44.000 lít hóa chất, hơn 2.400 tấn vôi bột để khử trùng.
Chuồng trại và.
Môi trường trong vùng dịch nhằm ngăn ngừa dịch bệnh phát sinh và lây lan trên đàn lợn.
Các địa phương trên địa bàn tỉnh Hà Nam đang tiếp tục đẩy mạnh công tác giám sát, phòng chống dịch.
Trong đó tập trung thực hiện tốt công tác khử trùng tiêu độc, vệ sinh thú y và phát triển chăn nuôi.
Theo hướng an toàn sinh học.
Tiếp tục các hoạt động hướng về cơ sở, sáng ngày 31 tháng 8, Công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với huyện Nhà Bè.
Tổ chức Ngày hội vì an ninh Tổ quốc năm hai nghìn hai mươi bốn.
Với nhiều nội dung thăm, tặng nhiều phần quà và trao nhà tình thương cho các gia đình chính sách trên địa bàn.
Công an thành phố đã trao nhà tình thương trị giá 70 triệu đồng cho một hộ gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Tại thị trấn Nhà Bè, trao 10 phần quà cho gia đình chính sách, tặng 2 xe đạp và 100 nón bảo hiểm cho học sinh nghèo.
Dịp này phối hợp cùng Đại học Y Dược thành phố tổ chức khám chữa bệnh, phát thuốc miễn phí cho 200 người.
Đặc biệt, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Công an thành phố Hồ Chí Minh còn tổ chức cấp mới thẻ căn cước công dân.
Cho 100 người già yếu, tàn tật, neo đơn và các đối tượng chính sách khác.
Đây là một trong nhiều hoạt động ý nghĩa hướng về cơ sở được Công an Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện thường xuyên trong thời gian qua.
Đồng thời thực hiện hiệu quả công tác đơn giản hóa các thủ tục hành chính, mang lại lợi ích thiết thực cho người dân thành phố.
Hà Nội luôn là điểm đến hấp dẫn du khách, đặc biệt là trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 này.
Với các điểm du lịch, khu vui chơi giải trí không chỉ đáp ứng nhu cầu tham quan vui chơi của người dân thủ đô mà còn đón lượng khách quốc tế lớn.
Vì vậy, công tác bảo đảm an ninh an toàn cho du khách những ngày này đặc biệt quan trọng.
Năm nay, kỳ nghỉ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 sẽ diễn ra trong 3 ngày.
Ngay từ những ngày đầu, mật độ người và phương tiện tham gia giao thông đã có sự gia tăng đột biến.
Nhất là tại các khu vực cửa ngõ ra vào thủ đô, bến xe, bến tàu, sân bay.
Chính vì vậy, công tác an toàn an ninh giao thông cũng được tăng cường.
Nhằm bảo đảm sự đi lại thuận tiện cho người dân về quê nghỉ lễ hoặc đi du lịch.
Trong ngày đầu nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 thì đội cảnh sát giao thông số 14 đã phải bố trí các nút trọng điểm.
Như là giải phóng Đại Từ, giải phóng Kim Đồng, giải phóng Mỹ Thọ và giải phóng Pháp Vân.
Đã bố trí lực lượng và quân số đảm bảo ứng trực và phân luồng phân làn để cho người dân đi lại được thuận lợi.
Tại Hà Nội, các địa điểm đông khách du lịch như phố đi bộ, các khu vui chơi, làng văn hóa các dân tộc Việt Nam.
Cũng đã thực hiện việc tăng cường công tác an ninh trật tự và nâng cao dịch vụ đáp ứng nhu cầu của người dân.
Chúng tôi cũng đã phối hợp với cả các lực lượng an ninh cũng như chính quyền địa phương.
Để làm sao mà tạo cho du khách đồng bào các dân tộc tham dự lễ hội an toàn tối đa.
Và chúng tôi cũng tăng cường để tuyên truyền vận động du khách đồng bào dân tộc.
ý thức cho các dân tộc
Làm sao để đảm bảo an ninh trật tự, đặc biệt là những khâu liên quan tới các công tác chuẩn bị.
Thì chúng tôi làm rất là chặt chẽ, đảm bảo các phương án sẵn sàng.
Có thể nói việc chuẩn bị tốt các điều kiện an toàn an ninh phục vụ du khách.
Không đơn thuần để đáp ứng nhu cầu của khách mà còn tạo thêm uy tín thương hiệu cho chính các đơn vị.
Góp phần tăng thêm hình ảnh đẹp của du lịch thủ đô.
Trong phần tin quốc tế, châu Âu nỗ lực cứu vãn thỏa thuận hạt nhân với Iran.
Kinh tế Ấn Độ tiếp tục giảm tốc.
Các nước châu Âu sẽ tăng cường các nỗ lực ngoại giao để cứu vãn thỏa thuận hạt nhân năm 2015.
Mà Iran ký kết với các cường quốc vốn đang bị đe dọa sau khi Mỹ rút khỏi thỏa thuận này.
Đây là tuyên bố mới được đưa ra sau cuộc gặp của các ngoại trưởng Anh, Pháp, Đức với đại diện EU tại Helsinki, Phần Lan.
Sau cuộc họp bên lề hội nghị các ngoại trưởng EU, Ngoại trưởng Đức Heiko Maas cho biết.
Ba nước Anh, Pháp, Đức muốn duy trì động lực từ hội nghị thượng đỉnh nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 cuối tuần trước.
Tại đó, Tổng thống Mỹ Donald Trump thể hiện sẵn sàng đối thoại với Iran.
Theo ông Maas, ưu tiên của ba nước là mở cánh cửa đối thoại giữa Mỹ và Iran.
Về phần mình, đại diện cấp cao của EU, bà Federica Mogherini khẳng định EU sẽ ủng hộ các cuộc đàm phán giữa Mỹ và Iran, nhưng chỉ khi thỏa thuận hạt nhân được duy trì.
Trong một diễn biến liên quan, Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA ngày 30 tháng 8 thông báo Iran đã gia tăng lượng dự trữ urani làm giàu lên 241,6 kg.
Trong khi tiếp tục tinh chế chất này vượt mức được cho phép trong thỏa thuận hạt nhân 2015.
Tuy nhiên, mức độ làm giàu 4,5% hiện nay vẫn thấp hơn nhiều so với mức 20% mà Iran đạt được vào thời điểm trước khi ký thỏa thuận hạt nhân.
Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đưa tin, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã có chuyến thăm tới địa điểm.
Đang xây dựng khu nghỉ dưỡng ở gần thủ đô Bình Nhưỡng, đánh dấu chuyến thị sát đầu tiên của ông trong 4 tháng qua và lần thứ tư ông tới thăm công trình này.
Theo KCNA, nhà lãnh đạo Kim Jong Un đã thăm khu nghỉ dưỡng suối nước nóng tỉnh Yangdok nằm ở phía bắc thủ đô Bình Nhưỡng.
Tháp tùng ông trong chuyến thị sát này có các quan chức cấp cao trong Đảng Lao động Triều Tiên.
Trong đó có Chủ tịch Đoàn Chủ tịch Hội nghị Nhân dân tối cao Triều Tiên Cho Ryong-hae và em gái của ông, bà Kim Yo-jong.
Trong chuyến thăm thứ tư tới khu nghỉ dưỡng này kể từ tháng 8 năm 2000.
Nhà lãnh đạo Kim Jong Un nêu rõ địa điểm này sẽ bắt đầu hoạt động vào tháng 12 tới để đón tiếp du khách tới nghỉ ngơi và chăm sóc y tế.
Đây là lần đầu tiên trong tháng 4 vừa qua, KCNA đưa tin về một chuyến thị sát của nhà lãnh đạo Kim Jong Un sau chuyến thăm của ông tới một cửa hàng bách hóa.
Chuyển sang những thông tin khác, Chính phủ Ấn Độ vừa công bố số liệu cho thấy tăng trưởng kinh tế nước này trong quý 2 năm 2019 đã giảm xuống còn 5%.
Mức thấp nhất trong.
Năm năm qua của quốc gia Nam Á này.
Theo thông báo, đây cũng là quý thứ 5 liên tiếp kinh tế Ấn Độ tăng trưởng chậm lại.
Chủ yếu do nhu cầu tiêu dùng yếu và tính thanh khoản thấp.
Tăng trưởng GDP của nền kinh tế lớn thứ ba châu Á trong 3 tháng vừa qua giảm so với mức tăng 5,8% trong quý 1 năm 2019 và thấp hơn mức dự báo 5,7% của giới phân tích.
Nhà kinh tế trưởng thuộc ngân hàng Baroda Samir Narang cho biết.
Số liệu tăng trưởng mới công bố phản ánh tình trạng suy giảm kinh tế đáng lo ngại của Ấn Độ.
Chuyên gia này hy vọng rằng những biện pháp cải cách mà chính phủ mới của Thủ tướng Narendra Modi công bố trong tháng này sẽ tạo một cú hích cho nền kinh tế trong những quý tiếp theo.
Trước đó, chính phủ Ấn Độ đã nới lỏng những hạn chế đối với đầu tư nước ngoài vào 4 lĩnh vực chủ chốt, trong đó có khai thác than đá.
Ngân hàng Trung ương Ấn Độ cũng đã cấp 24 tỷ đô la Mỹ cho ngân sách chính phủ để hỗ trợ thúc đẩy tăng trưởng kinh tế trong nước.
Mặc dù không còn quá mới mẻ, nhưng hình thức mua sắm trực tuyến đang ngày càng nở rộ tại xứ sở Kim Chi.
Các hoạt động mua và bán trên mạng tại đây được thực hiện nhiều nhất thông qua điện thoại di động.
Kể từ khi sinh em bé, chị Oh Hirim không có nhiều thời gian để đi mua sắm ở ngoài.
Bởi vậy, chị đã chọn cách thức mua sắm trực tuyến để có thể mua bán những sản phẩm cần thiết, kể cả thức ăn.
Thật khó khăn để đi ra ngoài mua sắm khi mà có con nhỏ, vì vậy tôi chọn cách mua sắm online thông qua ứng dụng điện thoại, nó rất thuận tiện.
Cũng giống như chị Ô, ngày càng nhiều người ở Hàn Quốc chuộng hình thức mua sắm trên mạng.
Đặc biệt là thông qua điện thoại thông minh.
Tôi thường tìm kiếm mỹ phẩm và quần áo bằng điện thoại. Mua sắm thông qua điện thoại rất tiện lợi vì tôi có thể so sánh giá cả ngay lập tức.
Mua sắm qua điện thoại tại xứ sở Kim Chi chiếm gần 64% tổng các hoạt động mua bán trực tuyến.
Trong đó các sản phẩm được mua nhiều nhất thông qua hình thức này đó là thực phẩm, các vật dụng gia đình, sản phẩm thời trang, mỹ phẩm.
Tổng doanh thu của thị trường mua sắm trực tuyến dự kiến sẽ đạt hơn 110 tỷ đô la Mỹ trong năm nay.
Thị trường này đang tăng mạnh khoảng 20% mỗi năm. Nguyên nhân là do tỷ lệ người sử dụng điện thoại thông minh ngày càng cao, chiếm khoảng 95% tổng số dân và cơ sở hạ tầng Internet tốt.
Theo các chuyên gia, nhân tố thúc đẩy sự bùng nổ của ngành mua sắm trực tuyến tại Hàn Quốc chính là sự phát triển của điện thoại thông minh và dịch vụ mạng Internet tốc độ cao.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân.
Thân ái, chào tạm biệt.